Với mong muốn góp phần định hướng và xây dựng đội ngũ doanh nhân nữ Việt Nam hội nhập trong kỷ nguyên số.
Chiều 26 tháng 5 tại Hà Nội, Hội đồng Doanh nhân nữ Việt Nam đã tổ chức diễn đàn với chủ đề.
Doanh nhân nữ trong thế kỷ 21 sáng tạo và nhân văn và chương trình kỷ niệm 17 năm thành lập Hội đồng Doanh nhân nữ Việt Nam.
Đến dự và phát biểu chỉ đạo có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh. Cùng tham gia thảo luận tại diễn đàn.
Còn có lãnh đạo đại diện các bộ ngành, đại sứ quán, tổ chức quốc tế và hơn 300 nữ doanh nhân đến từ các tỉnh thành trong cả nước.
Theo đánh giá của quốc tế, Việt Nam là một trong những nước có tỷ lệ phụ nữ tham gia hoạt động phát triển kinh tế cao.
Chiếm từ 73 đến 83%. Trong đó, số lượng phụ nữ tham gia thành lập doanh nghiệp gánh vác vai trò là một doanh nhân quản lý điều hành.
Tại các tổ chức kinh tế chiếm tới.
Do đó để lực lượng đội ngũ này.
Lãnh đạo doanh nghiệp thành công thì các vấn đề như tự chủ, tự tin, sáng tạo, luôn tìm ra sản phẩm mới.
Hướng đi mới, thị trường mới và ứng dụng công nghệ mới. Đây là những nội dung được thảo luận tích cực tại diễn đàn.

các vấn đề như tự chủ tự tin sáng tạo luôn tìm ra sản phẩm mới